Các bệnh viện nhi ở khu vực phía Nam như Bệnh viện Nhi Đồng 1, Bệnh viện Nhi Đồng Nai cho biết.
Số ca mắc viêm não virus đang có dấu hiệu gia tăng, đáng chú ý là những trường hợp mắc viêm não.
Virus EV71 do biến chứng của bệnh tay chân miệng. Đây là chủng virus có tỷ lệ tử vong khá cao.
Trong mùa dịch tay chân miệng năm 2018. Hiện Bệnh viện Nhi Đồng 1 vẫn đang tiếp nhận.
Những bệnh nhi mắc bệnh tay chân miệng nặng nhập viện điều trị, trong đó có những trường hợp.
Bị biến chứng sang viêm não virus EV71. Riêng tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Lượng bệnh nhân nhập viện vì bệnh viêm não từ tháng 6 đến nay đang tăng mạnh, trung bình mỗi.
Tháng bệnh viện tiếp nhận 20 đến 30 ca nhập viện điều trị do viêm não nặng, tăng gần chục lần.
So với các tháng trước. Khi trẻ bị viêm não sẽ có những biểu hiện co giật, sốt cao, hôn mê, giật.
Liên tục, sốc, tử vong. Trẻ bị viêm não do EV71 sẽ có diễn tiến nhanh hơn. Có những cháu bé tử vong.
Chỉ sau 6 giờ đồng hồ nhập viện. Tuy nhiên, phải làm xét nghiệm mới biết bệnh nhi đó bị viêm não.
Do EV71 hay do tác nhân khác. Tay chân miệng nó có nhiều virus khác nhau, mà nếu là EV71 thì đặc tính của nó là nó dễ gây biến chứng hơn rất là nhiều. Thường thường á, là em bé bắt đầu thiu thiu ngủ nó sẽ giật mình chới với, và nếu mà nó giật mình chới với thì chắc chắn là có biến chứng rồi. Bệnh viêm não đang vào mùa, người dân cần hết sức cảnh giác.
Nhất là những bệnh nhân đã mắc bệnh tay chân miệng nặng dẫn đến biến chứng viêm não. Giữ.
Gìn vệ sinh sạch sẽ, thường xuyên.
Rửa tay bằng xà phòng để tránh bệnh tay chân miệng. Tiêm phòng là biện pháp hữu hiệu để phòng bệnh viêm não.